Tại Hà Nội, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã có buổi tiếp đại sứ Kazakhstan ông Bakethan Zhumakhanov.
Tại buổi tiếp, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cho biết, năm tới hai bên sẽ kỷ niệm 25 năm quan hệ hợp tác ngoại giao.
Và quan hệ giữa hai nước ngày càng được củng cố và phát triển, để đưa quan hệ hai nước đi vào chiều sâu, thực chất và có hiệu quả.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đề nghị hai bên chú trọng đẩy mạnh hợp tác trong lĩnh vực kinh tế thương mại, đầu tư và năng lượng.
Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và Liên minh Kinh tế Á Âu đã có hiệu lực từ tháng 10 năm 2016.
Mở ra nhiều triển vọng cho hợp tác kinh tế thương mại, đầu tư giữa Việt Nam và Kazakhstan.
Hai bên cần phối hợp chặt chẽ để triển khai hiệu quả của hiệp định.
Ông Baket Zanjumanakov mong muốn hai bên tiếp tục duy trì trao đổi đoàn các cấp, đặc biệt là cấp cao.
Nhằm tăng cường quan hệ tin cậy, tạo động lực thúc đẩy hợp tác trên các lĩnh vực.
Hai bên nâng cao hơn nữa hiệu quả hoạt động của Ủy ban Liên chính phủ về hợp tác kinh tế thương mại và khoa học kỹ thuật.
Nhằm góp phần thúc đẩy hợp tác giữa các bộ ngành địa phương và doanh nghiệp hai nước.